Đèo Pha Đin, một trong tứ đại đèo nổi tiếng ở vùng Tây Bắc, có chiều dài hơn 30 km với nhiều đèo dốc quanh co uốn lượn, khung cảnh núi non hùng vĩ, quanh năm mây mù bao phủ.
Cung đèo huyền thoại này càng trở nên đẹp hơn, hấp dẫn hơn khi những năm gần đây, chính quyền và người dân địa phương đã phát triển mô hình trồng hoa tam giác mạch thành một sản phẩm du lịch sinh thái nhằm phục vụ du khách gần xa.
Đèo Pha Đin.
cung đèo huyền thoại này càng trở nên đẹp hơn hấp dẫn hơn khi những năm gần đây chính quyền và người dân địa phương đã phát triển mô hình trồng hoa tam giác mạch thành một sản phẩm du lịch sinh thái nhằm phục vụ du khách gần xa
Vào khí hậu.
cung đèo huyền thoại này càng trở nên đẹp hơn hấp dẫn hơn khi những năm gần đây chính quyền và người dân địa phương đã phát triển mô hình trồng hoa tam giác mạch thành một sản phẩm du khách gần xa